Nhân dịp đầu năm 2017, năm kỷ niệm 25 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Hàn Quốc.
Ngày 22 tháng 12 năm 1992, ngày 22 tháng 12 năm 2017. Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Đã tiến hành điện đàm với quyền Tổng thống kiêm Thủ tướng Hàn Quốc Hwang Kyo-an.
Tại buổi điện đàm, hai lãnh đạo đánh giá cao sự phát triển quan hệ hợp tác hữu nghị giữa Việt Nam Hàn Quốc.
năm năm qua đã đáp ứng nguyện vọng và đem lại lợi ích thiết thực cho nhân dân hai nước.
Đóng góp vào hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc khẳng định Việt Nam coi trọng việc tăng cường.
Và làm sâu sắc quan hệ đối tác hợp tác chiến lược với Hàn Quốc.
Mong hai bên phối hợp tích cực nghiên cứu, trao đổi về kế hoạch các chuyến thăm cấp cao.
Cũng như tổ chức các hoạt động nhằm kỷ niệm 25 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đề nghị phía Hàn Quốc tạo điều kiện thuận lợi.
Ưu tiên nhập khẩu các mặt hàng Việt Nam có thế mạnh, thúc đẩy tăng cường đầu tư.
Hỗ trợ chuyển giao công nghệ, tiếp tục quan tâm, hỗ trợ cộng đồng người Việt Nam tại Hàn Quốc.
Đặc biệt là hỗ trợ các cô dâu Việt hòa nhập tốt với xã hội và cộng đồng.
Quyền Tổng thống kiêm Thủ tướng Hàn Quốc Hwang Kyo-ahn đã đánh giá cao những ý kiến.
Của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, nhất trí phát huy tối đa tiềm năng của mỗi nước.
Tăng cường hợp tác nhằm đưa mối quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Hàn Quốc tiếp tục phát triển.
Đạt nhiều thành quả to lớn hơn nữa trong thời gian tới.
Quyền Tổng thống kiêm Thủ tướng Hwang Kyo-ahn khẳng định.
Chính phủ Hàn Quốc sẽ khuyến khích các doanh nghiệp Hàn Quốc tăng cường đầu tư vào Việt Nam.
Nhân dịp này, quyền Tổng thống kiêm Thủ tướng Hàn Quốc cũng bày tỏ cảm ơn.
Và mong muốn chính phủ Việt Nam tiếp tục quan tâm.